Nhằm tri ân và tưởng nhớ những chiến sĩ đã hy sinh tại hang Tám Cô trên tuyến đường 20 Quyết Thắng, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Ngày 26 tháng 11, Ban Quản lý Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng tổ chức trọng thể lễ giỗ cầu siêu các anh hùng liệt sĩ.
Nhân kỷ niệm 45 năm ngày hy sinh các anh hùng liệt sĩ tại đây, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Cách đây 45 năm, tại tọa độ lửa này, khi B-52 của Mỹ tiến hành giải bom tuyến đường 20 Quyết Thắng.
Đội thanh niên xung phong đã chạy vào hang đá gần đó ẩn trú. Một loạt bom giáng xuống đã khiến 5 chiến sĩ pháo binh hy sinh ngay tại cửa hang.
Ngay sau đó một tiếng nổ khủng khiếp vang lên, tảng đá khổng lồ đã sập xuống bịt kín miệng hang.
Trong đó có 8 thanh niên xung phong gồm 4 nam và 4 nữ.
Ngày 14 tháng 11 năm 72, tức là ngày mùng 9 tháng 10 âm lịch, chúng tôi rất đau buồn sau tiếng nổ của bom tia laser vào lúc đầu giờ buổi chiều.
Cả đơn vị chúng tôi trở lại hang Tám Cô thì đã sập, không có cách nào cứu được.
Và chúng tôi đã đi tìm kiếm hết xung quanh khu vực này cùng với đơn vị thanh niên xung phong, nhưng không thấy một đồng chí nào.
Hôm nay trở lại đây thăm đồng chí đồng đội đã hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc trên tuyến lửa đường 20 Quyết Thắng, đường Hồ Chí Minh này.
Chúng tôi.
Ngùi xúc động và cũng cảm thấy sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, đặc biệt là của tỉnh Quảng Bình cũng như vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng đã dành tình cảm rồi vật chất để xây dựng khu tưởng niệm được trang trọng.
Chúng tôi rất cảm ơn.
Để tưởng nhớ và tri ân đến những chiến sĩ đã anh dũng hy sinh tại hang Tám Cô, Ban Quản lý Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng đã tổ chức trọng thể lễ giỗ, cầu siêu các anh hùng liệt sĩ.
Đây cũng là dịp để người dân, du khách trong và ngoài nước đến dâng hương tri ân, tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh vì Tổ quốc.
Vào dịp lễ giỗ các anh hùng liệt sĩ tại hang Tám Cô thì chúng tôi đều tổ chức.
Tuy nhiên là các năm chẵn thì chúng tôi tổ chức với quy mô lớn hơn và dài hơn.
Mục đích là để cho đón tiếp du khách, rồi nhân dân, thân nhân, cựu chiến binh là trở lại chiến trường xưa để thắp hương tri ân tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Thông qua lễ giỗ, cầu siêu và tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ tại hang Tám Cô và đường 20 Quyết Thắng.
Ban tổ chức mong muốn góp phần khơi dậy tinh thần yêu nước và lòng tự hào dân tộc của lớp lớp thanh niên, thế hệ trẻ Việt Nam.
Lễ giỗ cầu siêu sẽ được tổ chức trong vòng 9 ngày, từ ngày 25 tháng 11 đến ngày 4 tháng 12, tức ngày 8 tháng 10 đến ngày 17 tháng 10 năm Đinh Dậu.